Vườn quốc gia Ba Bể là khu du lịch trọng điểm của tỉnh Bắc Kạn, trong đó di tích quốc gia đặc biệt Hồ Ba Bể là điểm nhấn.
Những năm gần đây, tình trạng xây dựng nhà trái phép đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến cảnh quan khu vực này, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Ở ngay sát hồ Ba Bể, mấy năm trước, thôn Pác Ngòi nổi bật với những ngôi nhà sàn đặc trưng của bà con dân tộc Tày.
Đây cũng là điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Nhưng hiện nay, nhiều ngôi nhà sàn đã biến mất, thay vào đó là những ngôi nhà cao tầng. Gần như tất cả những ngôi nhà này đều xây dựng không phép.
Từ năm 2016 đến nay, xã Nam Mẫu đã có vài chục ngôi nhà, hàng quán xây dựng trái phép tập trung ở các thôn xung quanh hồ Ba Bể.
Không ít ngôi nhà ở đây xây dựng trên.
Đất nông nghiệp, đất rừng và đất phục hồi sinh thái của vườn quốc gia Ba Bể.
Đáng chú ý, có những ngôi nhà đồ sộ xây dựng trái phép đã từng bị Ủy ban Nhân dân huyện Ba Bể ra quyết định cưỡng chế từ lúc đang xây dựng tầng 1.
Nhưng đến nay, ngôi nhà đã xây dựng xong hết tầng 3. Cái sai của gia đình mình đang xây dựng là nó chỉ là chưa được cấp phép xây dựng thôi.
Thôn ở trong Năm Mẫu Bó Lù là không có nhà nào được cấp phép xây dựng hết. Hiện nay trên địa bàn thôn Pác Ngòi cũng một số hộ cũng gọi là tự phát xây nhà cao tầng.
Khi phát triển du lịch ồ ạt chưa đúng theo quy hoạch thì nó cũng ảnh hưởng đến cái việc quy hoạch tổng thể để phát triển du lịch một cách bền vững.
Đây cũng là một cái khó khăn cho chính quyền địa phương để phát triển du lịch trong thời gian tới.
Thì chính quyền địa phương cũng mong muốn là trong thời gian tới các cấp các ngành sớm khẩn trương quy hoạch đối với 4 thôn bậc thấp.
Phát triển du lịch tại khu vực Hồ Ba Bể.
Những căn nhà đồ sộ như thế này vẫn mọc lên ngày một nhiều ở giữa vùng lõi vườn quốc gia Ba Bể.
Người dân biết, chính quyền cũng biết nhưng nó vẫn tồn tại và chưa được giải quyết.
Và nếu không được ngăn chặn kịp thời, tình trạng xây dựng lộn xộn như hiện nay sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến không gian phát triển du lịch vùng hồ Ba Bể trong thời gian tới.